Bắc Bộ vẫn đang trong giai đoạn thời tiết ổn định.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trời nắng giáo, quang mây, hành khô.
Kiểu thời tiết này sẽ khiến cho đường hô hấp dễ bị ảnh hưởng.
Vì thế mà quý vị nên chú ý bảo vệ sức khỏe, bổ sung vitamin, nước và khoáng chất.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới không có nhiều thay đổi so với 24 giờ trước đó.
Cao nhất giao động là từ 21 đến 24 độ, trời rét hành.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ cũng có chung kiểu thời tiết như vậy.
Đặc biệt do quá trình phát xạ nên nhiệt độ tiếp tục giảm thấp về đêm và sáng.
Thấp nhất giao động là từ 14 đến 17 độ.
Có nơi vùng núi cao có thể giảm xuống dưới ngưỡng 10 độ, trời rét sâu.
Trong khi đó thì ban ngày lại nắng giáo, quang mây.
Nên nhiệt độ chạm mức là 24 cho đến 25 độ trong cả 3 ngày tới.
Và nơi có thời tiết đáng chú ý hơn cả là miền Trung.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có các tỉnh ở Bắc Trung Bộ là khô ráo, có nắng và trời rét.
Còn từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa thì vẫn thường xảy ra ở nhiều nơi.
Người dân cần hết sức lưu ý vì mưa lớn sẽ còn kéo dài nhiều ngày tới.
Nhiệt độ trưa chiều ở phía Bắc là từ 21 đến 24 độ.
Ở phía Nam là từ 24 đến 26 độ.
Cho đến ngày 13 tháng 11, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ từ 1.

Mưa lớn cực đoan đang quần thảo nhiều nhất tại các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Với lượng mưa có nơi đạt mức là từ 600 mm trong vòng 24 h.
Lượng mưa này thì sẽ gây ra các hiện tượng như là sạt lở đất hay là lũ quét, gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý và tuân thủ khuyến cáo của cơ quan chức năng để đảm bảo an toàn.
Về tình hình nhiệt độ thì trưa chiều phổ biến trong khoảng là từ 26 đến 29 độ.
Có nơi còn cao hơn trong 3 ngày tới.
Đến với các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh xích đạo nên có mưa rào và rông.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Với lượng mưa phổ biến là từ 20 cho đến 50 mm trong vòng 24 h.
Và có nơi còn trên 70 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối, đêm và sáng.
Ban ngày thì có lúc hửng nắng gián đoạn.
nhiệt độ ban trưa trong khoảng là từ hai mươi sáu hai mươi chín độ trong ngày mai

Đến 30 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.
Nên mưa rông cũng xuất hiện tại đây.
Đặc biệt là khi mưa lớn tập trung cùng một lúc vào thời điểm này.
Thì khu vực sẽ còn có ngập úng.
Ảnh hưởng đến lưu thông của người dân.
Và tình trạng này sẽ còn xảy ra vào thời gian tan tầm.
Nên cư dân cần hết sức lưu ý.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 29 cho đến 32 độ trong cả 3 ngày tới.